Việc làm, tiền lương, an sinh.
Những vấn đề được 24,5 triệu người lao động.
Nhất là 14,7 triệu công nhân lao động trong các ngành doanh nghiệp đặc biệt quan tâm.
Làm thế nào để công nhân lao động, lực lượng chiếm 14% dân số,
Lực lượng lao động xã hội.
Tạo ra trên 65% giá trị tổng sản phẩm xã hội.
Và hơn 70% giá trị thu ngân sách nhà nước.
Có thể yên tâm làm việc đóng góp cho sự phát triển của doanh nghiệp và đất nước.
Đẩy mạnh đối thoại, thương lượng tập thể.
Trọng tâm là tiền lương, tiền thưởng, thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi, an toàn vệ sinh lao động.
Vì vậy, là nhiệm vụ trọng yếu của công đoàn.
Là một trong ba khâu đột phá của nhiệm kỳ Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam.
Nhằm góp phần ổn định cuộc sống cho công nhân, người lao động và phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Thưa quý vị, để tạo bước đột phá trong bảo vệ và lợi ích hợp pháp của người lao động.
Thời gian gần đây, hoạt động đối thoại, thương lượng tập thể.
Được công đoàn đẩy mạnh thực hiện trong các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp nước ngoài.
Qua đó góp phần xây dựng quan hệ lao động hài hòa và tiến bộ.
Giữa người sử dụng lao động và người lao động.
Giữ ổn định việc làm, tiền lương, thu nhập cho người lao động.
Phóng sự sau đây sẽ phản ánh chi tiết hơn về hoạt động này.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Jungwon Electronics.
Là doanh nghiệp 100% vốn đầu tư nước ngoài, đặt tại tỉnh Hà Nam.
Công ty có hơn 500 công nhân lao động địa phương, chủ yếu trực tiếp sản xuất tại chuyền.
Theo Tổng Giám đốc công ty, ông Kim Eung Ki.
Sự tăng trưởng và phát triển của công ty được quyết định bởi chất lượng tốt nhất và sản xuất tối đa.
Vì vậy, thời gian qua, công ty đã tích cực thực hiện thỏa ước lao động tập thể.
Trong đó có nhiều điều khoản khuyến khích công nhân viên hăng say lao động sáng tạo. 저는 베트남 중.
Chúng tôi không chỉ bảo đảm mức lương, điều kiện lao động cho người lao động.
Mà còn là sự khuyến khích, cổ vũ họ trong lao động sản xuất.
Đơn cử như sáng kiến dùng xích để giữ dây.
Giúp công nhân thao tác nhanh hơn, hiệu quả hơn, cải tiến, đẩy nhanh quy trình sản xuất.
Của tổ trưởng bộ phận lắp ráp Đỗ Thị Luyến.

Với mức thưởng cao nhất 800.000 đồng. Cái đấy đi. Có thưởng rồi thì hầu như là ai cũng cố gắng.
Tất cả các thuyền mình thấy hiện tại là đang thi đua rất nhiều.
Và mức thưởng thì có cũng khá là cao.
Như là mỗi tháng là thưởng cao nhất của loại 1 thì là 800.

và loại ba là ba trăm linh nghìn

vì vậy trong thời gian qua công ty đã tích cực tập thể

Sức sáng tạo của người lao động.
Nhiều doanh nghiệp ngoài việc thực hiện tốt chính sách pháp luật lao động.
Đã bảo đảm thỏa ước tập thể lao động.
Trong nhiều điều khoản có lợi cho người lao động.
Có điều khoản mang tính dân chủ cao.
Đó là ý kiến của người lao động được chủ doanh nghiệp lắng nghe.
Và phản hồi kịp thời, đầy đủ.
Ban chấp hành công đoàn đã phối hợp với người lao động và công ty.
Để lấy ý kiến từ người lao động.
Tất cả những ý kiến người lao động gửi lên.
Để từ hòm thư góp ý là đều tiếp nhận hàng ngày.
Và tổng hợp và báo cáo cho ban lãnh đạo.
Để ban lãnh đạo cùng với người lao động.
Cùng nắm bắt được kịp thời tất cả các tình hình.
Người lao động đã ý kiến lên.
Việc thực hiện thỏa ước lao động tập thể.
Tại nhiều doanh nghiệp thời gian qua.
Đã phát huy dân chủ.
Xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định, tiến bộ.
Thưa quý vị, thỏa ước lao động tập thể.
Theo quy định của pháp luật lao động.
Là văn bản thỏa thuận giữa tập thể lao động.
Và người sử dụng lao động.
Về quyền lợi và nghĩa vụ của hai bên.
Trong quan hệ lao động.
Để thỏa ước lao động tập thể được ký kết.
Và bảo đảm thực hiện.
Có vai trò quan trọng của tổ chức công đoàn cơ sở.
Là cầu nối giữa doanh nghiệp và người lao động.
Công đoàn có trách nhiệm đi tìm tiếng nói chung.
Cùng đối thoại, thương lượng giữa các bên.
Để xây dựng thỏa ước có chất lượng.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Trên toàn quốc.
Các cấp công đoàn đã ký mới.
Hơn 15.800.
Trăm bản thỏa ước lao động tập thể doanh nghiệp.
Nâng tổng số thỏa ước lao động tập thể.
Đã ký kết.
Lên gần 42.600 bản.
Đạt tỷ lệ hơn 72.
Tổng số doanh nghiệp.
Đã thành lập công đoàn cơ sở.
Trước đòi hỏi của người lao động ngày càng cao.
Cùng khả năng xuất hiện của tổ chức khác.
Của người lao động ngoài công đoàn Việt Nam.
Hoạt động đối thoại, thương lượng tập thể.
Với trọng tâm là tiền lương, tiền thưởng.
Thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi.
An toàn vệ sinh lao động cho người lao động càng được đẩy mạnh.
Tổ chức này ra đời.
Nó cũng đặt ra những cái thách thức.
Đối với tổ chức công đoàn khi có cái sự cạnh tranh.
Nhưng đồng thời với công đoàn.
Cũng xác định đây là một cái động lực để Công đoàn Việt Nam.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Trước hết là chúng tôi đã tập trung vào.
Nhiều cái nhiệm vụ.
Trong đó là tăng cường công tác thương lượng đối thoại.
Cũng chính là nâng cao cái năng lượng.
Năng lực, thực lực.
Của tổ chức công đoàn.
Nghị quyết Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam.
Đặt ra chỉ tiêu.
Ít nhất 83% doanh nghiệp, đơn vị.
Có tổ chức công đoàn.
Được công đoàn thương lượng, ký kết.
Được thỏa ước lao động tập thể.
Có thể khẳng định đây chính là mệnh lệnh.
Và yêu cầu thực tiễn.
Cũng vẫn có một số doanh nghiệp là.
Chủ doanh nghiệp.
Thì đối với người sử dụng lao động.
Người lao động thì cũng chưa có hài hòa.
Trong vấn đề cái thỏa ước lao động tập thể.
Chính thế đòi hỏi.
Khi mà cái nhu cầu thiết thân của người lao động.
Mà muốn thỏa mãn cái nhu cầu đời sống của mình.
Để tham gia tích cực vào doanh nghiệp.
Thì đòi chủ doanh nghiệp.
Là phải đáp ứng được cái nhu cầu thiết thân đó.
Chúng thế thì cái vấn đề đặt ra này.
Cũng là vấn đề tiên quyết.
Để giữa chủ doanh nghiệp và người sử dụng lao động.
Và người lao động nó có một cái mối quan hệ thân thiết.
Để gắn kết, để mình tạo nên.
Một sức bật để phát triển kinh tế.
Trong xu thế toàn cầu hóa.
Hội nhập quốc tế và thách thức.
Của sự thay đổi lớn về quan hệ lao động hiện nay.
Đẩy mạnh thương lượng, đối thoại tập thể.
Thực sự là giải pháp cấp bách.
Để mang lại quyền lợi tốt hơn.
Phúc lợi cao hơn cho hàng triệu lao động.